cùng ngày cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện vĩnh tường đã ra quyết định phục hồi điều tra vụ án liên quan đến bùi công cương để tiến hành điều tra theo quy định